Thưa quý vị, với những thành quả Thành phố Hồ Chí Minh đạt được trong đợt dịch vừa qua, số bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã giảm mạnh.
Nhiều bệnh nhân khỏi bệnh. Đây là tín hiệu tích cực cho công tác chống dịch của thành phố.
Theo thông tin từ Thành phố Hồ Chí Minh, sắp tới các bệnh viện dã chiến tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lần lượt ngừng hoạt động vào cuối tháng 10, 11, 12 năm 2021.
Theo đó, các bệnh viện giã chiến sẽ ngừng hoạt động theo lộ trình vào cuối tháng 10, 11 và 12.
Riêng bệnh viện dã chiến số 3, số 6 và số 8 ở khu tái định cư Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức sẽ ngừng hoạt động vào cuối tháng 12 năm 2021.
Do được đầu tư hệ thống nguồn oxy lỏng, giường hồi sức để tiếp nhận F khi các bệnh viện dã chiến khác ngừng hoạt động.
Các bệnh viện giã chiến sẽ dần bàn giao cơ sở hạ tầng cho cơ quan chủ quản nhằm phục hồi lại chức năng ban đầu.
Trong khi đó, bệnh viện giã chiến quận, huyện sẽ thu dung các F0 mới, không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Bệnh viện quận, huyện chuyển đổi trở lại công năng ban đầu để thực hiện chức năng khám, chữa bệnh thông thường cho người dân trên địa bàn.
Thì đến ngày 8 tháng 10 đã có 15 bệnh viện dã chiến quận, huyện đi vào hoạt động với quy mô gần 7.000 giường.
Trong thời gian tới, các quận, huyện còn lại sẽ sớm thành lập bệnh viện giã chiến với quy mô từ 300 đến 500 giường trên một bệnh viện.
Trong đó có 30 đến 50 giường oxy do bệnh viện quận, huyện hoặc bệnh viện thành phố trên cùng địa bàn đảm trách.
Đối với bệnh viện giã chiến quận huyện đóng tại trường học, cần chuẩn bị phương án di rời sang cơ sở hạ tầng mới phù hợp.
Các trung tâm hồi sức COVID-19 thuộc Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Huế sẽ được chuyển về các bệnh viện thành phố.
Đồng thời, triển khai mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng tại các bệnh viện dã chiến này.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng, kịp thời đăng tải những thông tin nóng nhất, thời sự nóng nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe của người dân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.